Vào Nam trong khoảng từ 20 đến 34 độ. Xa hơn ở phía Nam, cả Tây Nguyên và Nam Bộ vẫn duy trì tình trạng nắng nóng, có nơi nắng nóng gay gắt với nhiệt độ cao nhất dao động từ 34 đến 37 độ, miền Đông Nam Bộ có nơi cao hơn. Tuy ban ngày có nắng nóng nhưng về chiều tối, hai khu vực có thể xuất hiện mưa dông nhiệt kèm theo lốc sét và gió giật mạnh, người dân cần lưu ý đề phòng. Đến với những thông tin trên biển, tại quần đảo Hoàng Sa vẫn phổ biến không mưa, ngày nắng, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc đến đông cấp 4, nhiệt độ từ 26 đến 32 độ.
Còn tại quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 4, cấp 5, nhiệt độ từ 27 đến 34 độ.
Khu vực Hà Nội nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác, gió đông đến đông nam cấp 2, cấp 3, đêm và sáng trời se lạnh, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ.